Tỉnh từ Đồng Nai đi thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai đi Vĩnh Long. Việc thí điểm này được Đồng Nai bám sát theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải. Thời gian thí điểm từ ngày 13 tháng 10 đến ngày 20 tháng 10, tần suất khai thác tạm thời 2 chuyến một tháng hoặc 4 chuyến một tháng.
Gần 100 người từ Long An di chuyển về quê đã được Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Sở Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân huyện Nhà Bè hỗ trợ đưa về quê.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cho biết, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh vừa có văn bản hướng dẫn tạm thời.
Các biện pháp phòng chống dịch đối với hoạt động vận tải.
Nghị quyết của Chính phủ về quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Được Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ký ban hành ngày 11 tháng 10 đã mở ra hướng tiếp cận mới trong chiến lược phòng chống dịch của Việt Nam.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Với tư cách là đại biểu Quốc hội của thành phố Cần Thơ, Thủ tướng chia sẻ một số nội dung, vấn đề được cử tri quan tâm như.
Công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tình hình phát triển kinh tế xã hội 9 tháng năm 2021 của cả nước nói chung và của thành phố Cần Thơ nói riêng.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và các đại biểu Quốc hội thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ.
Đã tiếp xúc cử tri thành phố Cần Thơ theo hình thức trực tuyến, chuẩn bị cho kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Thủ tướng thay mặt Chính phủ một lần nữa đánh giá cao sự hưởng ứng vào cuộc tích cực của cử tri thành phố Cần Thơ.
Trong công cuộc phòng chống dịch COVID-19 và duy trì khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Những phản ánh, đề xuất, kiến nghị của cử tri Cần Thơ sẽ tiếp tục được chuyển đến các cơ quan, các cấp để xem xét, giải quyết theo chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng chia sẻ và mong muốn Đảng bộ, chính quyền, nhân dân Cần Thơ quyết tâm chung sức đồng lòng hơn nữa.
Nỗ lực hơn nữa, khắc phục mọi khó khăn thách thức để đưa thành phố Cần Thơ vươn lên tương xứng với vị trí tiềm năng, lợi thế và mong muốn của Đảng, Nhà nước và nhân dân thành phố.
Để thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ trên, Thủ tướng đề nghị Cần Thơ thực hiện nghiêm chỉ đạo của Đảng, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19.
Vừa bảo vệ sức khỏe tính mạng cho người dân, vừa phục hồi phát triển kinh tế, đảm bảo an sinh xã hội.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 128 hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID.
các vùng xanh cũng sẽ phát triển
Các vùng xanh cũng sẽ có những thay đổi theo quy định mới.
Cụ thể, đối với các tổ chức doanh nghiệp thuộc vùng xanh cấp độ 1.
Được tổ chức hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời không hạn chế số người, đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Theo đó, địa phương căn cứ vào tình hình thực tiễn để quy định về số lượng người tham gia.
Vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải được hoạt động trên nguyên tắc đảm bảo phòng chống dịch COVID-19.
Được hoạt động lưu thông, vận chuyển hàng hóa nội địa hoặc liên tỉnh đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Các cơ sở sản xuất, đơn vị thi công các dự án, công trình giao thông, xây dựng, cơ sở kinh doanh dịch vụ bao gồm các trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích, chợ đầu mối, nhà hàng, quán ăn, chợ truyền thống, hoạt động bán hàng rong, vé số, hoạt động giáo dục, đào tạo trực tiếp, hoạt động cơ quan, công sở, các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng, thờ tự.
Được hoạt động, đồng thời có kế hoạch và chịu trách nhiệm triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Với cơ sở kinh doanh các dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như vũ trường, karaoke, massage, quán bar, internet, làm tóc, làm đẹp và cơ sở khác do địa phương quyết định hoạt động hoặc hoạt động hạn chế.
Theo đó, các cơ sở có kế hoạch và chịu trách nhiệm triển khai các biện pháp đảm bảo phòng chống dịch COVID-19, áp dụng ứng dụng công nghệ thông tin trong cập nhật thông tin về tiêm chủng vaccine, kết quả xét nghiệm COVID-19, kết quả điều trị COVID-19.
Đồng thời quản lý thông tin người vào ra địa điểm công cộng, sử dụng phương tiện giao thông công cộng, các địa điểm sản xuất kinh doanh, sự kiện đông người bằng mã.
Đối với cá nhân thuộc vùng xanh cấp độ 1, các cá nhân thuộc vùng xanh tuân thủ 5K, sử dụng các ứng dụng công nghệ thông tin theo quy định để khai báo y tế, đăng ký tiêm chủng vaccine, khám chữa bệnh, sử dụng mã QR theo quy định của chính quyền và cơ quan y tế.
Không hạn chế đi lại của người dân đến các địa bàn có cấp độ dịch khác nhau, nhưng phải tuân thủ điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Áp dụng điều trị tại nhà đối với người.
Nhiễm COVID-19 ở vùng xanh theo hướng dẫn của Bộ Y tế và quyết định của chính quyền địa phương phù hợp với điều kiện thu dung, điều trị tại địa phương và điều kiện ăn ở, sinh hoạt, nguyện vọng của người nhiễm COVID-19.
Do Thành phố Hồ Chí Minh vẫn chờ sự thống nhất từ các tỉnh thành nên trong ngày đầu thí điểm hoạt động lại, các tuyến xe khách liên tỉnh cố định rất ít.
Tại bến xe miền Tây, trừ những chuyến xe đưa người dân về quê miễn phí của hãng xe Phương Trang thì không có chuyến xe nào hoạt động trong ngày. Các quầy vé.
Do doanh nghiệp tự bán cũng như quầy vé ủy thác cho bến đều chưa mở lại. Phía sau, bãi xe chỉ lác đác vài xe nằm lại trong thời gian chờ hoạt động.
Ông Trần Văn Phương, Phó Giám đốc bến xe miền Tây cho biết, do các tỉnh thành ở miền Tây vẫn chưa có văn bản thống nhất phương án thí điểm hoạt động lại các tuyến xe khách liên tỉnh tuyến cố định nên đến giờ này bến xe vẫn vắng người.
Tương tự tại bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh, sáng cùng ngày, khung cảnh vắng hoe, nhân viên ngồi chờ khách. Hầu hết các quầy vé đều chưa mở lại, ga hành khách lác đác vài người, phía sau bãi xe cũng vắng bóng phương tiện.
Ông Tạ Phương Chín, Phó Giám đốc Bến xe miền Đông cho biết, trong ngày 13 tháng 10, chỉ có 2 tuyến từ thành phố Hồ Chí Minh đến tỉnh Đồng Nai và Đắk Lắk hoạt động lại, với tổng cộng 13 chuyến trên ngày.
Do hai địa phương này đã thống nhất phương án đi lại liên tỉnh với Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Riêng các tuyến khác vẫn phải chờ sự thống nhất của các tỉnh thành mới mở dần lại.
Về phương án giá vé, ông Chín cho hay các doanh nghiệp hoạt động trên hai tuyến này vẫn áp dụng mức giá vé cũ trong thời gian trước, chưa tăng giá.
Theo ông Chín, do thời gian thí điểm chỉ kéo dài một tuần nên số chuyến rất hạn chế.
Hành khách lên xe phải đáp ứng các điều kiện như có thẻ xanh trên sổ điện tử, có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ hoặc là F0 khỏi bệnh trong vòng 6 tháng, có giấy xác nhận của cơ quan y tế.
Có thể khách chờ đợi các tuyến.
Xe mở lại ổn định hơn nên trong ngày 13 tháng 10 rất ít hành khách đến bến xe.
Sau bao ngày chờ đợi, chị Thùy Lâm, 37 tuổi, tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, mừng rỡ khi hay tin khai thác lại đường bay nội địa từ mùng 10 tháng 10.
Dù mức giá đắt hơn cả vé Tết, bà mẹ hai con vẫn đặt liền 3 vé cho ông bà và bé lớn.
Chọn chỗ ổn thỏa, chị nhận được thông tin số vé và tin nhắn để khai thông tin di chuyển.
Tuy nhiên, một người bạn biết chuyện đã liên lạc với chị Lâm, báo chị nên xem xét kỹ lại.
Vì trẻ em chưa được tiêm vaccine thì chưa được lên máy bay.
Sau đó, chị liên hệ hãng theo số tổng đài và nhận được thông tin tương tự.
Số tiền vé hoàn lại bị treo 90 ngày mới trả về tài khoản.
Cũng rơi vào trường hợp tương tự, chị T, 27 tuổi, trú quận 11, từ Phú Quốc vào thành phố Hồ Chí Minh sinh bé thứ hai.
Chị T mắc kẹt ở thành phố từ cuối tháng 3 đến nay chưa được về.
Nghe ngành hàng không được hoạt động lại, người phụ nữ này cảm thấy hy vọng được mở ra.
Nhưng mọi háo hức, chờ đợi của chị T đều bị dập tắt chỉ vì hãng bay không hỗ trợ trẻ em chưa chích vaccine.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, trưởng khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm nêu quan điểm.
Theo tôi, trẻ em chưa được tiêm vaccine thì phải làm xét nghiệm chứ không thể đòi thẻ xanh.
Mình chưa có vaccine chích cho trẻ, không lẽ cấm đi máy bay hay di chuyển.
Gia đình thì phải có con cái đi theo nữa.
Chúng ta chỉ có thể xét nghiệm PCR hoặc test nhanh trước lúc di chuyển.
Nhân viên tổng đài đường dây nóng của hãng hàng không Vietnam Airlines cho biết.
Tất cả các hành khách trên chuyến bay trong giai đoạn thí điểm trước 20 tháng 10 đều phải hoàn thành hai mũi vaccine, kể cả trẻ em.
Trường hợp trẻ thuộc diện khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng thì vẫn bay được.
Nếu khách hàng lỡ đặt vé dành cho trẻ em, hãng sẽ xem xét tùy vào hạng vé để đổi một lần, không mất phí.
Ngày 11 tháng 10, Cục Hàng không vừa có văn bản kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo thống nhất điều kiện đối với hành khách đi máy bay.
Theo đó, Cục kiến nghị hành khách không đi từ vùng xanh, chỉ cần có kết quả âm tính trong 72 giờ.
Phần nào, kiến nghị này cũng hỗ trợ đối tượng là trẻ em đi cùng bố mẹ và ông bà trên máy bay.
Ngoài ra, Bộ Y tế dự kiến ban hành hướng dẫn tiêm vaccine cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Sau đó sẽ mở rộng ra các nhóm tuổi thấp hơn.
Kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19 dành riêng cho trẻ em sẽ bắt đầu vào cuối tháng 10.
Sở Giao thông Vận tải Đồng Nai đã triển khai thí điểm hai tuyến xe khách liên tỉnh từ Đồng Nai đi thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai đi Vĩnh Long.
Việc thí điểm này được Đồng Nai bám sát theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Thời gian thí điểm từ ngày 13 tháng 10 đến 20 tháng 10, tần suất khai thác tạm thời 2 chuyến trên một tháng hoặc 4 chuyến trên một tháng.
Trong ngày 11 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải Đồng Nai đã gửi văn bản đến Sở Giao thông Vận tải của 23 tỉnh thành gồm các tỉnh miền Tây.
Trong đó có Vĩnh Long, Tây Nguyên, Nghệ An, các tỉnh vùng Đông Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh để thống nhất ý kiến về việc phối hợp mở lại các tuyến vận tải hành khách cố định liên tỉnh giữa Đồng Nai và các tỉnh thành nói trên.
Hiện Đồng Nai đang chờ ý kiến từ các địa phương còn lại để lên phương án mở các tuyến xe khách liên tỉnh cố định khác.
Gần 100 người từ Long An di chuyển về quê đã được Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Ủy ban nhân dân huyện Nhà Bè hỗ trợ đưa về quê.
Trước đó, nhiều người ở huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An đã di chuyển tự phát qua địa bàn huyện Nhà Bè để về quê ở Tây Nguyên.
Tại chốt kiểm soát của huyện Nhà Bè, cơ quan chức năng của huyện đã tiếp nhận và đưa toàn bộ số người trên vào cách ly tại trường tiểu học Dương Văn Lịch và hỗ trợ các nhu cầu thiết yếu cho người dân.
Ông Dương Thế Trung, Bí thư huyện ủy huyện Nhà Bè cho biết.
Ngay sau khi tiếp nhận, huyện đã bố trí nơi ăn nghỉ và cho bộ phận y tế huyện tổ chức xét nghiệm nhanh toàn bộ người trong đoàn.
Tất cả đều có kết quả âm tính.
Trong đoàn có 70 người lớn và huyện cũng đang tổ chức tiêm vaccine mũi 1 cho toàn bộ những người đủ điều kiện tiêm.
Ngoài ra, mỗi người dân còn được hỗ trợ 200.000 đồng cùng một phần quà.
Trước hoàn cảnh khó khăn của người dân, Bộ Tư lệnh thành phố và chính quyền địa phương đã tạo điều kiện tốt nhất để hỗ trợ người dân.
5 xe buýt giường nằm đã được huy động cùng nhiều phần quà đã được trao tận tay người dân trước khi lên xe ra về.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh vừa có văn bản hướng dẫn tạm thời các biện pháp phòng chống dịch đối với hoạt động vận tải hành khách.
Theo đó, đối với vận tải hành khách bằng đường bộ, đường sắt liên tỉnh.
Người đi từ địa phương có nguy cơ cao, rất cao đến địa phương có nguy cơ tương đương hoặc thấp hơn.
Phải tiêm đủ 2 mũi vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Ngoài ra, còn phải có giấy xác nhận âm tính với COVID-19 trong vòng 72 giờ.
Người đi từ địa phương bình thường đến địa phương có nguy cơ cao hơn.
Phải có giấy xác nhận âm tính với COVID-19 và tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Đối với lái xe, nhân viên phục vụ trên xe phải tiêm đủ 2 mũi vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Có kết quả xét nghiệm âm tính COVID-19 trong vòng 72 giờ.
Về hoạt động vận tải hành khách trong tỉnh, hành khách phải có thẻ xanh COVID-19 hoặc thẻ vàng COVID-19.
Đối với người đã tiêm đủ 2 mũi vaccine sau 14 ngày có thể đi lại trong tỉnh.
Người chỉ tiêm một mũi sau 14 ngày được di chuyển trong địa giới cấp huyện.
Nếu chưa tiêm vaccine.
Hành khách phải có giấy xác nhận âm tính với COVID-19 trong 72 giờ hoặc người đã điều trị khỏi COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Đối với người điều khiển và nhân viên phục vụ, yêu cầu các loại giấy tờ giống hành khách.
Hiện nay, tình hình dịch COVID-19 ở tỉnh Khánh Hòa cơ bản đã được kiểm soát.
Đã có 94% số ca mắc COVID-19 ở tỉnh này đã được điều trị khỏi bệnh.
Người trên 18 tuổi được tiêm vaccine mũi 1 đạt tỷ lệ gần 100%.
Người được tiêm vaccine mũi 2 đạt tỷ lệ hơn 35%.
Hoạt động kinh doanh, sản xuất đang dần được khôi phục.
Nghị quyết của Chính phủ về quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Được Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ký ban hành ngày 11 tháng 10 đã mở ra hướng tiếp cận mới trong chiến lược phòng chống dịch của Việt Nam.
Theo đó, thay đổi lớn nhất phải kể đến việc tạm thời không áp dụng chỉ thị 15, 16 và 19 của Thủ tướng.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc nhiều hoạt động cơ sở kinh doanh sẽ được mở cửa hoạt động trong điều kiện có dịch.
Nhưng phải đảm bảo an toàn và các yếu tố phòng chống dịch.
Với nhà hàng, quán ăn, chợ truyền thống, nếu như trước kia chỉ áp dụng chỉ thị 16 sẽ không được mở cửa.
Thì nay, với quy định mới, các cơ sở này luôn được hoạt động.
Khi dịch ở cấp độ 3, các cơ sở này phải đảm bảo quy định về phòng chống dịch.
Và nếu dịch ở cấp độ 4 sẽ hoạt động hạn chế theo hướng Ủy ban nhân dân cấp tỉnh quy định các điều kiện cần thiết để hoạt động, đảm bảo phòng chống dịch.
Trong đó bao gồm quy định hạn chế số lượng người mua bán cùng thời điểm.
Cơ sở kinh doanh các dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như vũ trường, karaoke, massage, quán bar, internet, trò chơi điện tử, cắt tóc, làm đẹp.
Là dịch vụ được thắt chặt nhất trong bối cảnh dịch.
Những cơ sở này chỉ được hoạt động hoặc hạn chế hoạt động khi dịch ở cấp độ 1.
Cấp độ 2, 3, các cơ sở này phải ngừng hoạt động hoặc hoạt động hạn chế.
Còn khi dịch ở cấp độ 4, những hoạt động này bắt buộc phải ngừng.
Bán hàng rong, vé số dạo được hoạt động nếu ở vùng xanh, hoạt động hoặc hoạt động có điều kiện nếu ở vùng vàng.
Hoạt động hoặc hoạt động có điều kiện ở vùng cam và buộc ngừng hoạt động ở vùng đỏ.
Các cơ sở nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, điểm tham quan du lịch sẽ được hoạt động ở vùng xanh, vùng vàng.
Hoạt động hạn chế ở vùng cam và ở vùng đỏ sẽ ngừng hoạt động hoặc hoạt động hạn chế theo hướng giảm công suất.
Giảm số người tham gia kết hợp triển khai biện pháp phòng chống dịch.
Bảo tàng, triển lãm, thư viện, rạp chiếu phim, cơ sở địa điểm biểu diễn văn hóa, nghệ thuật, thể dục thể thao.
Được mở cửa trong trạng thái bình thường mới nhưng sẽ bị hạn chế hoạt động khi dịch ở cấp độ 2, 3 và ngừng hoạt động khi dịch ở cấp độ 4. Bản tin toàn cảnh Covid sáng 14 tháng 10 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời sống để cập nhật những thông tin mới và chính xác nhất. Kính chào và hẹn gặp lại.